Thực hiện công điện số 402 của Thủ tướng Chính phủ về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm.
Chiều nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có thông báo về các đường dây nóng.
Để nhận các phản ánh của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Theo đó, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia công bố các số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận ý kiến phản ánh của người dân về hoạt động vận tải.
cục cảnh sát giao thông tiếp nhận thông tin thông qua hai số điện thoại chín trăm chín mươi năm sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu trăm chín mươi hai ba trăm bốn mươi hai sáu trăm linh tám
0995 67 67 0692 342 608. Ngoài ra sẽ có các đầu số khác tiếp nhận các thông tin về tình hình trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khuyến cáo người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng.
Cần có đầy đủ thông tin như hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay.
Thời gian, lỗi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn.